Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được, với sự vận động của cơ quan công an, Phạm Quốc Hưng, 26 tuổi.
Trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, là đối tượng gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Tại xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh, Hà Nội vào ngày 25 tháng 8.
Đã tới trụ sở công an huyện Đông Anh đầu thú.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phạm Quốc Hưng khai nhận khoảng 22 h 30 phút ngày 25 tháng 8.
Khi đang đứng trước cổng nhà bố mẹ vợ tại thôn Ngọc Trì, xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh.
Thì có hai người đàn ông say rượu đi ngang qua gây sự.
Hai người này đã quát tháo đuổi đánh khiến vợ Hưng phải lao ra can ngăn.
Do uất ức và sợ đối tượng đối phương sẽ có hành vi đánh trả đũa vợ con mình.
Hưng đã rút dao gấp trong túi tấn công lại.
Hậu quả là hai người đàn ông tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hưng đã bỏ trốn và được cơ quan công an vận động ra đầu thú.
Chỉ vì từ chối cho một điếu thuốc, một nhóm bốn nam thanh niên.
Một nhóm 4 nam thanh niên đã thế hệ 9X đã xông vào đánh và đâm chết người.
Vụ án này vừa xảy ra tại thành phố Nam Định.
Điều này lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về cách hành xử giữa người với người trong xã hội.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ nhưng dẫn tới hậu quả đau lòng.
khoảng hai mươi hai h ngày mười chín tháng tám
Nhóm 5 người của Nguyễn Quốc Hưng ngồi uống nước tại cổng gai Nam Định.
Và có phát sinh mâu thuẫn với một nhóm bốn nam thanh niên khác.
Theo lời khai, nguyên nhân phát sinh mâu thuẫn do bị từ chối cho điếu thuốc lá.
Nhóm bốn nam thanh niên đã dùng ghế nhựa, cốc thủy tinh, chai nước ném và đánh.
Khiến nhóm của Nguyễn Quốc Hưng bỏ chạy.
Bốn nam thanh niên đuổi theo và bắt kịp Nguyễn Quốc Hưng.
Bọn chúng xông vào dùng dao đâm nhiều nhát khiến Hưng gục tại chỗ và tử vong ngay sau đó.
Ngày 21 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định.
Xác định danh tính bốn nam thanh niên gây án đều trú tại đường Phan Bội Châu, thành phố Nam Định.
Và ra lệnh bắt khẩn cấp.
Ngày 25 tháng 8, hai đối tượng Trần Hùng Cường và Nguyễn Bình Trường ra đầu thú.
Trước đó, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giam Dương Minh Tuấn.
Và đang tiếp tục truy bắt đối tượng Lê Mai Hùng.
Cảnh sát 113 công an tỉnh Nam Định.
Công an tỉnh Bình Định vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm côn đồ truy sát trong đêm.
Vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 8 năm 2000.
Nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Bình Định đã xuất quân kịp thời.
Ngăn chặn hai nhóm thanh niên đang dùng hung khí thanh toán nhau.
Tại phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phối hợp với công an địa phương.
Bắt giữ hai đối tượng là Đặng Thành Tín và Nguyễn Xuân Lễ.
Cùng chú phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn.
Đồng thời thu giữ nhiều dao mác dựa.
Các đối tượng đã được chuyển cho công an Quy Nhơn để tiếp tục điều tra.
Với phương thức thủ đoạn hết sức manh động và liều lĩnh.
Các đối tượng đã ngang nhiên cướp giật và chặn xe chấn lột tài sản của những người đi đường.
Gây hoang mang dư luận tại địa bàn huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trước tình hình trên, lực lượng chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Truy tìm và bắt giữ các đối tượng nhằm trả lại sự bình yên cho nhân dân.
Vụ việc xảy ra vào ngày.

Trời gần sáng vắng người qua lại.
Ba đối tượng đã bám theo vợ chồng anh Phan Văn Sang, chú huyện Châu Phú.
Khi đến khu vực kênh 11 thuộc ấp Long Phú, xã Ô Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Thì ra tay chặn đầu xe mô tô nhãn hiệu Nouvo 5 do anh Sang điều khiển.
Cướp hết tài sản gồm một xe mô tô hiệu Nouvo 5.
Một sợi dây chuyền có trọng lượng 1,6 chỉ vàng 18 carat.
Và hơn 2 triệu đồng tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản khoảng 40 triệu đồng rồi nhanh chóng tẩu thoát. Trong lúc nhà thì hai chồng tôi khoảng cỡ 2 giờ 45 có đi đến kinh 13 đám ma của bà cô. Khi đi trên đường.
rồi nhanh chóng tẩu thoát
Nhận được tin báo, công an huyện Châu Phú nhanh chóng đến hiện trường.
Xác minh làm rõ vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và tinh thần kiên quyết đấu tranh đến cùng.
Với các loại tội phạm.
Công an huyện Châu Phú đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Phan Văn Thanh, chú xã Âu Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Lê Văn Vũ chú xã Phú Hưng, huyện Phú Tân.
Và Hồ Thanh Quy, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trong đó Vũ và Thanh là những đối tượng.
Từng có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã cúi đầu.
Thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình. Tới cống Kinh Hai em ngồi nhậu.
Thấy xe chạy qua lại, rồi các em ấy định cướp xe, các em nói Vũ với Thanh á, có chiếc xe cướp đi.
Rồi mấy anh em cướp xe cầm hai cây chích điện, pin điện.
Rồi hai anh em cúp đầu xe, em với Vũ bay xuống chặn đường.
Cướp chiếc xe.
Ba đối tượng này không thành khẩn khai báo, từ chối, quanh co.
Không thừa nhận hành vi phạm tội.
Với tinh thần trách nhiệm cao và trong kinh nghiệm của điều tra.
Thì cuối cùng thì ba đối tượng này đã thành khẩn khai báo.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Thì ba đối tượng này đem xe.
Mô tô này lên Bình Dương để cầm.
Với giá tiền là 20 triệu đồng.
Vụ án cướp tài sản táo tợn trên địa bàn huyện Châu Phú.
Nhanh chóng được triệt xóa thành công.
Đã nhận được nhiều lời khen ngợi của người dân.
Vụ án này cũng là bài học cảnh báo cho tất cả mọi người.
Khi lưu thông trên đường vắng.
Cần hết sức thận trọng, chú ý quan sát xung quanh.
Nhất là những đối tượng bám theo xe.
Để nhanh chóng di chuyển đến những khu vực đông người.
Hoặc báo ngay cho cơ quan chức năng.
Nhằm kịp thời xử lý, tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Liên quan đến vụ phá rừng pơ mu lớn nhất từ trước đến nay.
Tại Nam Giang, Quảng Nam.
Sáng ngày 29 tháng 8, đại diện lãnh đạo.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Quảng Nam cho biết.
Đã có 5 đối tượng tham gia vận chuyển gỗ ra đầu thú.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Văn Tùng.
Nguyễn Văn Danh, Cao Văn Hới, Nguyễn Văn Long.
Tất cả cùng chú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Trong số 11 đối tượng trong nhóm.
Đối tượng được thuê vận chuyển gỗ với hình thức.
Cõng gỗ đã khai thác ra khỏi khu vực khai thác.
Đến các điểm tập kết.
Qua công tác vận động của các điều tra viên.
Thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an Quảng Nam.
Các đối tượng trên đã ra đầu thú.
Hiện các đối tượng được tại ngoại, cấm đi.
Khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Lực lượng cảnh sát kinh tế tiếp tục vận động.
Yêu cầu các đối tượng còn lại sớm ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Như vậy đến thời điểm này đã có.
Sáu đối tượng bị bắt, 8 đối tượng ra đầu thú.
Một tụ điểm đá gà và lắc tài xỉu.
Ăn thua bằng tiền tại xã Đại Hải.
Huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng vừa bị phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh triệt xóa.
Nhận được tin báo của quần chúng, lực lượng công an.
Đã bất ngờ ập vào khu đất trống.
Thuộc ấp Ba Rinh, bắt quả tang 22 đối tượng.
Đang tham gia đá gà và lắc tài xỉu.
Ăn tiền. Tại hiện trường, lực lượng.
Chức năng tạm giữ 14 điện thoại di động.
Số tiền trên chiếu bạc là.
8 triệu 800 nghìn đồng và hơn 15 triệu đồng.
Trên người các đối tượng cùng.
Một số tăng vật có liên quan.
Được biết tụ điểm này do đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Trú tại xã Kế An, huyện Kế Sách.
Tổ chức và lấy tiền sâu, tụ tập.
Các con bạc ở các địa phương lân cận đến tham gia.
Hoạt động gây mất an ninh trật tự.
Đội điều tra tổng hợp.
Công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Thông báo vừa triệt phá một sới bạc quy mô lớn.
Thu giữ trên 24 triệu đồng.
Một xe ô tô và nhiều xe máy các loại.
Qua nhiều nguồn tin, các trinh sát.
Đội điều tra tổng hợp công an huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Đã phát hiện một ổ nhóm chuyên đánh bạc.
Ăn tiền tại xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc.
Ổ nhóm này hoạt động thường xuyên.
Tại nhà hai anh em sinh đôi Chu Văn Phong và Chu Văn Phú.
Hoạt động kín kẽ.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Qua công tác nắm tình hình ở trên địa bàn huyện Mỹ Lộc.
Thì thấy nổi lên tình hình.
Tệ nạn cờ bạc xảy ra.
Ở địa bàn xã Mỹ Tân.
Là một cái địa bàn trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự.
Tệ nạn cờ bạc diễn ra ở đây.
Cũng hết sức phức tạp, là địa bàn giáp ranh.
Các đối tượng hoạt động là lưu động.
Tỉnh ngoài cũng như trong địa bàn.
Tổ chức đánh bạc.
Đáng nổi lên, đáng chú ý là.
Các đối tượng tụ tập.
Đánh bạc ở thôn Liên Minh, xã Mỹ Tân.
Nhà cái đối tượng là.
Chu Văn Phú ở thôn Liên Minh, xã Mỹ Tân.
Nhà đối tượng này thì.
Tình trạng diễn.
Đánh bạc nó đã xảy ra mà qua công tác.
Nắm tình bằng biện pháp.
Nghiệp vụ cũng như là sự giúp đỡ của nhân dân.
Đối tượng này đã hoạt động với cái thủ đoạn.
Hết sức tinh vi.
Phong và Phú đã cho xây hai biệt thự liền kề.
Từ biệt thự này có thể di chuyển sang.
Biệt thự kia theo lối ban công tầng 2.
Thiết kế hết sức kiên cố, kín cổng cao tường.
Lại được trang bị hệ thống camera hiện đại.
Đã gây không ít khó khăn cho lực lượng công an.
Trong quá trình tiếp cận.
Việc đột nhập vào nhà để bắt giữ quả tang.
Gần như không thể thực hiện được.
Đêm ngày 20 tháng 8.
Các đối tượng rủ nhau lên sân thượng.
Chơi liêng ăn tiền.
Khi các đối tượng đang sát phạt nhau.
Thì lực lượng công an ập vào.
Đột kích bảo vệ hiện trường.
Tại hiện trường, cơ quan công an bắt giữ 17 đối tượng.
Trong đó có 13 đối tượng là người xã Mỹ Tân.
Hai đối tượng trú tại thành phố Nam Định.
Và ba đối tượng trú tại thành phố Thanh Hóa.
Thu trên chiếu bạc trên 16 triệu đồng.
Hai bộ bài, một bát, một đĩa xứ.
Bốn quân bài hình tròn.
Thu trên người các đối tượng 8 triệu đồng.
hai mươi một điện thoại di động
Cùng một xe ô tô và 7 xe máy các loại.
Giờ thì anh em các bạn bè của Phú là em trai đi Tân Gia về, thì Tân Gia xong khoảng 8 giờ 15 thì mọi người khách về hết, thì em thấy mọi người lên chơi thì em lên chơi vui, đến liêng 10.000 một lá. Thì em biết cái lỗi của mình rồi và rất là mong muốn được.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén.
Nên trong ngày nghỉ cuối tuần vừa qua.
Bắc Bộ đã có mưa rông.
Đặc biệt là vùng Trung Du và Đồng Bằng.
Có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Tuy nhiên trong những ngày tới.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Trời mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Ngày nắng với mức nhiệt độ giao động.
Từ 23 đến 35 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Dự báo trong hôm nay, rãnh áp thấp gây mưa.
Đẩy dịch hẳn xuống phía Nam.
Nên mưa cũng sẽ giảm nhanh trên khu vực.
Nên nhiệt độ trưa chiều tăng nhẹ trở lại.
Nhưng vẫn ở ngưỡng dễ chịu.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Nên nhiệt độ tăng dần mỗi ngày.
Sang thứ tư và thứ năm giữa tuần.
Còn có cảm giác hơi oi và khá nóng.
Trong khi đó, các tỉnh từ Thanh Hóa.
Xuống đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong hôm nay và ngày mai vẫn nhiều mây.
Mưa rào rải rác xảy ra trong khoảng chiều tối và đêm.
Từ Hà Tĩnh xuống đến Huế.
Sang ngày 31 tháng 8.
Và ngày mùng 1 tháng 9.
Rãnh mây rông suy yếu nhanh.
Mưa sẽ giảm, cùng nền nhiệt độ có xu hướng tăng.
Trưa chiều trời nóng và oi.
Đến chiều tối, mưa rông chủ yếu.
Xảy ra cục bộ ở một vài nơi.
Với mức nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9.
Trời mây thay đổi.
ngày nắng, chiều tối ngày 30.
Có mưa rào rải rác.
Tại phần phía bắc khu vực.
Sau mưa giảm, ngày nắng.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động.
Từ 25 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong những ngày tới.
Trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày.
Giao động từ 28 đến 31 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống.
Chỉ còn từ 22 đến 24 độ.
Nên trời sẽ khá mát mẻ.
Và dễ chịu.
Gió mùa Tây Nam.
Vẫn tiếp tục chi phối các tỉnh.
Tại khu vực Nam Bộ.
Trong những ngày tới.
Trời mây thay đổi đến nhiều mây.
ngày nắng gián đoạn.
Những cơn mưa rông xuất hiện.
Trong khoảng chiều tối đến đêm.
Mưa vừa đến mưa to trên diện rộng.
Sẽ ít có khả năng xuất hiện.
Nên nhìn chung.
Thời tiết tại các tỉnh thành.
Ở phía Nam.
Sẽ thuận lợi hơn.
Trong khoảng sáng đến 15 giờ chiều.
Bản tin 113 online đến đây.
Cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.